Tham mô tài sản, chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, che giấu tội phạm xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải Viễn Dương Vinashin.
Ngay sau khi bắt được đối tượng Giang Kim Đạt, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trực tiếp làm việc với ban chuyên án, biểu dương chiến công đặc biệt xuất sắc của các lực lượng tham gia chuyên án.
Đối tượng Giang Kim Đạt sinh năm 1977, quê huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, nguyên quyền trưởng phòng kinh doanh của Vinashin, là đối tượng chính trong.
Đặc biệt nghiêm trọng nêu trên. Vụ án này được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an khởi tố ngày 23 tháng 8 năm 2010.
Trước khi khởi tố vụ án, Giang Kim Đạt đã bỏ trốn ra nước ngoài. Ngay sau đó, cơ quan an ninh điều tra đã phát lệnh truy nã đặc biệt.
Bộ Công an đã chỉ đạo các lực lượng chức năng phối hợp với Interpol và cơ quan thực thi pháp luật các nước liên quan để truy bắt.
Đến ngày 7 tháng 7 năm 2015, Giang Kim Đạt đã bị bắt. Kết quả điều tra, bước đầu đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội tham ô, chiếm đoạt số tiền lên tới 19 triệu đô la Mỹ.
Ngay sau khi bắt được đối tượng Giang Kim Đạt, đồng chí Bộ trưởng Trần Đại Quang đã biểu dương chiến công đặc biệt xuất sắc của các lực lượng tham gia chuyên án.
Đồng thời nhấn mạnh, việc truy bắt được Giang Kim Đạt thể hiện quyết tâm chính trị của Đảng và Nhà nước ta trong công tác đấu tranh chống tham nhũng.
Tinh thần kiên quyết, kiên trì trong đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Bộ trưởng yêu cầu cơ quan an ninh điều tra khẩn trương điều tra mở rộng vụ án, sớm đưa đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Nhân dịp này, đồng chí Bộ trưởng cũng đã quyết định thưởng nóng cho mỗi đơn vị tham gia chuyên án 10 triệu đồng. Liên quan đến vụ án giết người cướp.
đồng chí bộ trưởng yêu cầu cơ quan an ninh điều tra khẩn trương điều tra mở rộng vụ án sớm đưa đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật
đồng chí bộ trưởng yêu cầu an ninh điều tra khẩn trương điều tra khẩn trương điều tra mở rộng vụ án sớm đưa đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật

đồng chí bộ trưởng yêu cầu an ninh điều tra khẩn trương điều tra mở rộng vụ án sớm đưa đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật

đồng chí bộ trưởng yêu cầu an ninh điều tra khẩn trương điều tra khẩn trương điều tra mở rộng vụ án sớm đưa đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật

đồng chí bộ trưởng yêu cầu an ninh điều tra khẩn trương điều tra vụ án sớm đưa đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật